Phát biểu tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2020 của Ban Nội chính Trung ương diễn ra vào sáng nay.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đề nghị Ban Nội chính Trung ương trong thời gian tới tập trung hoàn thành 5 đề án lớn trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đồng thời tiếp tục nâng cao công tác thẩm định, tham mưu đề xuất về một số vấn đề lớn trong các dự án luật.
Trong các văn bản, nhất là nhân sự đại hội đảng các cấp theo thẩm quyền và theo đề nghị của các cơ quan chức năng.
Cần phân biệt cho rõ đâu là thông tin thật, đâu là thông tin giả, xấu độc, đâu là thông tin gây nhiễu, đặc biệt là xác định rõ trách nhiệm.
Khi có thông tin về cán bộ, phải đánh giá rất kỹ góc độ trách nhiệm của các khối liên quan.
Cần phải bám các vụ án, vụ việc để kịp thời tham mưu, chỉ đạo tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc và đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.